Ngày 15 tháng 8, Công an tỉnh Hà Nam ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trường Giang.
Sinh năm 1997, trú tại xã Chính Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội giết người.
Giang là đối tượng đã đánh xiết cổ cháu bé sinh năm 2019 khiến cháu bất tỉnh.
Tưởng cháu đã chết, Giang đã lấy thùng cát tông cho cháu và rồi cho vào tủ bảo ôn.
Nhằm tước đoạt mạng sống của nạn nhân.
Vào chiều ngày 13 tháng 8, cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân.
Sang quán trà sữa của Giang để chơi.
Bực tức vì bị cháu bé hỏi nhiều nên Giang cầm chiếc chày đánh trúng vào phần đầu sau của cháu bé.
Khiến cháu bé ngã khỏi giường, đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang đã nảy sinh ý định sát hại cháu bé.
Nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh.
Sau đó đặt cháu vào thùng cát tông cho vào tủ đông rồi bỏ đi.
Tối cùng ngày, gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội.